Mở cửa phiên giao dịch sáng ngày hôm nay, giá vàng thế giới tăng dựng đứng từ trên ngưỡng là 1.570 đô la Mỹ lên sát ngưỡng là 1.590 đô la Mỹ một ounce trước khi điều chỉnh.
Tính đến 10 giờ sáng giờ Việt Nam, giá vàng vẫn giữ được mức tăng 10,16 đô la Mỹ, tương đương 0,63% khi giao dịch tại hơn 1.580 đô la Mỹ một ounce.
Những diễn biến ngày càng phức tạp của virus corona tại Trung Quốc và tình hình bất ổn tại Trung Đông đang thúc đẩy giá vàng.
Một báo cáo mới nhận định sự bùng phát của virus corona có thể làm giảm hơn 1% GDP của Trung Quốc.
Nhiều nhà kinh tế lo lắng rằng sự lây lan của loại virus này có thể có tác động tới kinh tế toàn cầu.
Thị trường cũng đang hướng tới các chính sách tiền tệ của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
Cũng như mức lợi suất trái phiếu chính phủ Mỹ 10 năm đang giao dịch ở mức 1,69%, mức thấp nhất kể từ tháng 10 năm ngoái, có thể là lực đẩy cho giá vàng.